Nhập khẩu dầu thô của Trung Quốc từ Nga trong tháng 5 đã tăng 55% về số lượng so với cùng kỳ năm trước.
Và tăng khoảng 25% so với tháng 4.
Với số liệu này, theo Hải quan Trung Quốc, lượng dầu thô nhập khẩu đã đạt mức cao kỷ lục.
Đưa Nga trở thành nước dẫn đầu về cung cấp nguyên liệu thô cho Trung Quốc, vượt lên trên Ả Rập Xê Út.
Theo số liệu tháng 5, nhập khẩu dầu thô từ Nga bao gồm vận chuyển qua tuyến đường ống Đông Siberia Thái Bình Dương.
Và vận chuyển đường biển từ các cảng châu Âu và Viễn Đông của Nga lên tới gần 8,42 triệu tấn.
Tương đương với khoảng 1,98 triệu thùng mỗi ngày.
Trong khi đó, khối lượng dầu thô nhập khẩu từ Ả Rập Xê Út trong tháng 5 tăng 9% so với cùng kỳ năm trước.
Đạt 7,82 triệu tấn, tương đương với mức 1,84 triệu thùng mỗi ngày.
Các công ty Trung Quốc, trong đó có tập đoàn lọc dầu khổng lồ Sinopec và công ty Senqu Oil do nhà nước điều hành.
Đã tăng cường mua dầu từ Nga trong bối cảnh giá dầu của xứ sở Bạch Dương giảm mạnh.
Sau các lệnh trừng phạt của phương Tây áp lên Moscow.